Thưa quý vị, sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn khẳng định sức mạnh to lớn của đoàn kết.
Coi đoàn kết là một lực lượng vô địch, đoàn kết làm ra sức mạnh, đoàn kết là sức mạnh, là then chốt của thành công.
Với người đoàn kết nói chung và đoàn kết trong đảng nói riêng là vấn đề có ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Hôm nay kỷ niệm 134 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Kính mời quý vị và các bạn cùng điểm lại tư tưởng của người về đoàn kết trong Đảng.
Đoàn kết thống nhất là một yêu cầu cơ bản, một nguyên tắc tổ chức và hoạt động quan trọng hàng đầu của Đảng.
Quyết định sức mạnh của Đảng nhằm bảo đảm giành được những thắng lợi to lớn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định sức mạnh to lớn của đoàn kết qua thực tiễn cách mạng nước ta.
Đoàn kết là một lực lượng vô địch, lực lượng đoàn kết đã giúp cách mạng tháng 8 thành công.
Lực lượng đoàn kết đã giúp kháng chiến thắng lợi.
Người đã chỉ rõ, đoàn kết là một truyền thống cực kỳ quý báu của Đảng và của dân ta.
Các đồng chí từ trung ương đến các chi bộ cần phải giữ gìn sự đoàn kết, nhất trí của Đảng như giữ gìn con ngươi của mắt mình.
Thế thì tại sao Bác Hồ của chúng ta lại so sánh cái sự đoàn kết, giữ gìn đảm bảo cái sự đoàn kết và thương yêu nhau?
Nó giống như con ngươi của mắt mình.
Nếu chúng ta bị tổn thương con ngươi, chúng ta không thấy ánh sáng nữa.
Và khi chúng ta không thấy ánh sáng thì chúng ta sẽ hành động nó không được sáng suốt.
Phân tích toàn diện sâu sắc tầm quan trọng của sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh nhấn mạnh, đoàn kết là sức mạnh của chúng ta.
Đoàn kết chặt chẽ thì chúng ta nhất định có thể khắc phục mọi khó khăn.
Phát triển mọi thuận lợi và làm tròn nhiệm vụ nhân dân giao phó cho chúng ta.
Toàn Đảng, toàn dân đồng sức đồng lòng thì khó khăn gì cũng nhất định khắc phục được.
Luôn luôn trên tinh thần đoàn kết thương yêu nhau.
Thì chúng ta sẽ tìm được ra những cái giải pháp tốt nhất cho tất cả các cái công việc.
Và cuộc sống của chúng ta nó sẽ đầy nhân ái, đầy tử tế.
Cho nên cái đoàn kết vô cùng quan trọng.
Mà đoàn kết ở đây thì Bác Hồ khác Lenin còn dặn thêm là phải có tình đồng chí, thương yêu lẫn nhau.
Thực tiễn hơn 90 năm qua, kể từ ngày Đảng ta ra đời và lãnh đạo cách mạng Việt Nam.
Đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác đã cho thấy đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Là cội nguồn của những thành công.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng khẳng định.
Ta thành công chính vì ta đoàn kết, quyết tâm, tin tưởng.
Thưa quý vị, đoàn kết là sức mạnh, là then chốt của thành công.
Vì thế, đoàn kết thống nhất trong Đảng phải là một chiến lược lâu dài.
Là sợi chỉ đỏ xuyên suốt đường lối cách mạng Việt Nam.
Và để củng cố phát triển sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Theo Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đảng phải thực hành dân chủ rộng rãi, thường xuyên tự phê bình và phê bình.
Trên tinh thần đồng chí thương yêu nhau.
Trong di chúc của mình, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã căn dặn.
Trong Đảng phải thực hành dân chủ rộng rãi, thường xuyên và nghiêm chỉnh tự phê bình và phê bình.
Là cách tốt nhất để củng cố và phát triển sự đoàn kết và thống nhất của Đảng.
Phải có tình đồng chí, thương yêu lẫn nhau. Hồ Chí Minh đã.
Vô cùng sáng suốt khi thêm vào đó một cái mệnh đề là.
Giữ gìn sự đảm bảo giữ gìn sự đoàn kết, thương yêu.
Thường xuyên thực hành phê bình, tự phê bình và phê bình.
Và phải có sự có tình thương yêu đồng chí.
Tức là lấy cái sự tử tế của lương tâm, của nhân cách con người.
Trên cái tinh thần thương yêu.
Thì chúng ta mới phê bình, mới tự phê bình.
Và mới đạt đến cái đoàn kết thực sự.
Cả về lý tính và tình cảm.
và tình cài
Người cũng chỉ rõ cách tự phê bình và phê bình.
Để giữ gìn sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Tự phê bình là nêu ưu điểm và vạch khuyết điểm của mình.
Là sẵn sàng thừa nhận trước mọi người những khuyết điểm của mình.
Để bản thân cũng như mọi người tìm cách sửa chữa.
Còn phê bình là nêu ưu điểm và vạch khuyết điểm của đồng chí mình.
Là tham gia góp ý và nêu cách thức để sửa chữa khuyết điểm.
Từ đó, cổ vũ đồng chí mình phát huy những ưu điểm.

Những việc làm tốt.
Cùng nhau tìm ra biện pháp khắc phục khuyết điểm hạn chế, sai lầm.
Để cùng nhau ngày càng tiến bộ.
Đã có làm thì thế nào cũng có sai.
Và trước cái sai của mình và sai của đồng chí.
Thì phải nghiêm túc phê bình.
Nhưng phải dựa trên tình thương yêu đồng chí.
Để giúp nhau cùng tiến bộ.
Cái đó quan trọng lắm.
và đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Theo Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Không phải là đoàn kết một chiều.
Mà không bằng.
Nhưng mà đoàn kết trên cương lĩnh.
Và trên điều lệ Đảng.
Trên các nguyên tắc của Đảng.
Chứ không phải đoàn kết theo kiểu.
Gió chiều nào chia chiều ấy.
Hay là không phải theo cái kiểu.
Anh không đụng đến tôi.
Thì tôi không đụng đến anh.
Nhưng mà đã đụng đến nhau.
Thì lại theo cái kiểu tuốt gươm ra.
Mà quyết phen này sống chết mà thôi.
Thì không phải.
Như vậy, đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Là mỗi đảng viên phải gương mẫu thực hiện.
Nói đi đôi với làm.
Đoàn kết không phải ngoài miệng.
Mà phải đoàn kết trong công tác.
Trong tự phê bình.
và phê bình giúp nhau tiến bộ.
Thưa quý vị và các bạn.
Tư tưởng Hồ Chí Minh về đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Là kim chỉ nam.
Là một trong những nguyên tắc hàng đầu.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
Trong xây dựng chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Chính vì vậy, xây dựng sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Theo tư tưởng Hồ Chí Minh.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mới.
Là trách nhiệm của các tổ chức đảng.
Và mỗi cán bộ đảng viên.
Phải thực sự thấm nhuần.
Để thực hiện cho tốt.